Tiếp tục thông tin về tình hình Nga-Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga ngày hôm nay đã một lần nữa khẳng định chiến dịch quân sự của Moscow tại Ukraine.
Chỉ nhằm vào các mục tiêu quân sự chứ không gây tổn hại cho các cơ sở hạ tầng dân sự và xã hội của nước này.
Theo người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov, kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông Ukraine.
Các lực lượng Nga đã tiêu diệt 975 mục tiêu cơ sở hạ tầng quân sự của Ukraine.
Ông Konashenkov tái khẳng định quân đội Nga đã dùng mọi biện pháp để đảm bảo an toàn của dân thường.
Ngoài ra, Nga đang tiến hành thủ tục để trả tự do cho 471 quân nhân Ukraine bị bắt giữ.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Nga cho nối lại các hoạt động quân sự ở Ukraine, chỉ một ngày sau khi tạm dừng để mở đường cho đàm phán với Kiev.
Phía Nga cho biết đã phong tỏa hoàn toàn hai thành phố Kherson và Berdyansk ở phía nam Ukraine.
Về phía Ukraine, chính quyền thủ đô Kiev thông báo.
Tính đến sáng ngày 27 tháng 2 theo giờ địa phương.
Thành phố này vẫn nằm dưới sự kiểm soát của các lực lượng Ukraine.